Xin kính chào quý vị và các bạn.
Bước sang những ngày đầu tháng 12, tháng chính đông.
Các tỉnh miền Bắc nước ta tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh từ phía Bắc di chuyển xuống.
Dự báo đêm nay và ngày mai tại khu vực Bắc Bộ trời nhiều mây, có lúc có mưa và mưa nhỏ.
Về nhiệt độ thì tiếp tục ở ngưỡng trời rét.
Thấp nhất trong đêm nay và sáng ngày mai phổ biến là từ 16 đến 19 độ.
Vùng núi là từ 14 đến 16 độ.
Khu vực núi cao là dưới 10 độ.
Còn nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai trong khoảng là từ 20 đến 23 độ.
Có nơi còn cao hơn ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Không khí lạnh từ phía Bắc dồn xuống kết hợp với hoạt động của đới gió đông trên cao.
Nên mưa trên khu vực Trung Bộ có xu hướng gia tăng trở lại.
Vùng mưa lớn tập trung từ phía Nam Nghệ An đến Khánh Hòa.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn gây ra.
Về nhiệt độ, trời rét ở phía Bắc và mát mẻ ở các tỉnh thành Nam Trung Bộ.
Ở vùng cao Tây Nguyên phổ biến là ít mưa, ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành ở miền Nam trong đêm nay và chiều tối mai.
Có mưa rào và dông rải rác.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm trong cơn dông.
Còn trưa chiều có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Riêng miền Đông có nơi còn cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh, từ trưa và chiều mai.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, cấp 9, biển động.
Khu vực giữa Biển Đông và phía Tây của Nam Biển Đông.
Bao gồm phía Tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 30 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Trời nhiều mây, có lúc có mưa, mưa nhỏ.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
nhiệt độ là từ mười bảy đến hai mươi hai độ